Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã có nhiều hộ dân tự tiện xây nhà nuôi yến ngay trong khu dân cư, gây ô nhiễm môi trường.
Nhiều hộ nuôi dùng máy phát âm tay tần suất lớn để dẫn dụ chim, mở cả ngày lẫn đêm làm ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân xung quanh.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, sự việc vẫn chưa được các cơ quan chức năng kiểm tra xử lý, khiến cho người dân bức xúc. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Đây là khu dân cư thuộc khối phố Mỹ Thạch Trung, nằm sau lưng cơ quan Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam, lâu nay vốn bình yên.
Thế nhưng từ khi ông Huỳnh Văn Lo đến mua đất, xây nhà nuôi yến tại đây từ giữa năm 2017 đã làm cho không gian ở đây bị ô nhiễm tiếng ồn nghiêm trọng do máy dẫn dụ chim yến phát ra, ảnh hưởng đến cuộc sống của những người dân xung quanh. Nói chung về.

Việc xây nhà nuôi chim ở trong khu vực nội thị đang rộ lên ở thành phố Tam Kỳ gần đây, gây ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của những người dân địa phương.
Đề nghị các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam và thành phố Tam Kỳ sớm tổ chức kiểm tra, xử lý và quy hoạch lại khu vực nuôi chim yến hợp lý nhằm vừa gắn phát triển kinh tế với bảo vệ môi trường, quản lý dịch bệnh, vệ sinh thú y và an toàn thực phẩm.